Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng tại hàng trăm chốt kiểm soát tại các khu vực phong tỏa trên địa bàn.
Đang ngày đêm căng mình giữa mưa gió nắng nóng, vượt qua khó khăn thực hiện tốt nhiệm vụ.
Để sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Liên tiếp trong những ngày gần đây, tại Đồng Nai và khu vực Đông Nam Bộ xuất hiện những cơn mưa lớn.
Kéo dài hàng giờ đồng hồ. Điều này đã khiến lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại nhiều chốt kiểm soát vô cùng gian truân.
Đặc biệt khi có mưa lớn đổ về đã làm nhiều chốt ngập nước, gãy đổ.
Các vật dụng bị ướt ẩm thấp. Tuy nhiên, với tinh thần không quản ngại gian khó.
Cán bộ chiến sĩ đã cố gắng vượt qua khó khăn để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao. Trong quá trình làm việc tại chốt thì tôi nhận thấy.
Tốt cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Nhưng bên cạnh đó thì vẫn có một số trường hợp thì ý thức của người ta chấp hành thì vẫn là chưa được tốt lắm. Thì đối với những trường hợp đó thì tôi cũng đã giải thích về những nội dung, những quy định của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cho người ta nghe và hiểu. Thì sau khi được giải thích thì người ta cũng đã nhận thức ra và người ta đã chấp hành. Trước đó, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa cũng đã quyết định thực hiện.
Phong tỏa 14 ngày đối với 8 phường tại thành phố Biên Hòa với khoảng 300.000 người.
Hiện tại dịch bệnh trên địa bàn thành phố Biên Hòa nói riêng và tỉnh Đồng Nai nói chung.
Đang diễn biến hết sức phức tạp, lây lan nhanh, khó kiểm soát.
Liên quan đến ổ dịch tại các chợ, khu nhà trọ và trong công ty doanh nghiệp.
Các ngành chức năng đang ngày đêm căng mình truy vết, cách ly sớm để kiểm soát các ổ dịch lớn. Chốt của phường Trảng Dài được các đồng chí công an tỉnh, dân phòng, rồi bảo vệ dân phố cùng với các ban ngành đã nỗ lực kiểm soát người ra người vô là không theo đúng chỉ thị.
Để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh đã quyết định thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch covid mười chín.
Với 122 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Biên Hòa.
Để tuần tra kiểm soát, phát hiện và phối hợp với công an 13 phường xã thuộc địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Mọi người dân ở yên.
Tại nhà, nhà ai ở nhà đó, chỉ đi ra ngoài đường khi thật sự cần thiết như là mua lương thực.
Thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, rồi không được tập trung quá hai người ở nơi công cộng.
Và tất cả những cái hàng quán buôn bán là phải tạm dừng.
Chỉ tính từ ngày 14 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7, 20 tổ kiểm tra cơ động của công an tỉnh.
đã lập biên bản 482 trường hợp vi phạm, đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.

với số tiền 124 triệu đồng. Để đẩy lùi dịch bệnh Covid-19, các lực lượng tuyến đầu vẫn đang căng mình.
Ngày đêm thực hiện tốt nhiệm vụ.
Từ đó, góp phần giúp người dân trong vùng cách ly, phong tỏa yên tâm hơn để chấp hành tốt các quy định.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và phục vụ tốt hơn cho công tác truy vết, khoanh vùng.
Và dập dịch của cơ quan chức năng.
với số tiền một trăm hai mươi bốn triệu đồng để đẩy lùi dịch bằng covid mười chín các lực lượng tuyến đầu vẫn đang chấp hành tốt các quy định